Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Trảng Bom bắt khẩn cấp 3 đối tượng dùng súng cướp xe ô tô trên địa bàn xã Hố Nai Ba.
Theo đó, ba đối tượng bị bắt giữ gồm Quách Quốc Vương, Quách Long Phú và Nguyễn Văn Quyết, cả ba cùng ngụ thành phố Biên Hòa.
Trước đó ngày 1 tháng 8, khi anh Mai Lê Văn điều khiển xe ô tô 7 chỗ đến khu vực ấp Thanh Hóa, xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Thì ba đối tượng trên dùng hai xe ô tô khác ép xe anh Văn vào lề đường, sau đó dùng súng bắn đạn bi và mã tấu dí vào cổ buộc anh Văn phải xuống xe và cướp xe mang về phường Tân Hiệp để cất giấu.
Sau khi nhận được tin báo của nạn nhân, phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Trảng Bom vào cuộc điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ chưa đầy 24 tiếng đồng hồ sau khi gây án, các đối tượng đã bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.